Vì thế hãy làm những gì khiến bạn hạnh phúc và ở bên người khiến bạn luôn mỉm cười.
Vâng, chúng tôi xin được kính chúc quý vị sẽ có một ngày thật vui vẻ và thật nhiều tiếng cười bên những người thân yêu của mình.
Chương trình ngày hôm nay sẽ có những thông tin gì đáng chú ý? Hãy cùng Vi Anh và Hiền Minh điểm qua phần tin chính ngay sau đây.
Lực lượng công an liên tiếp triệt phá các vụ vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 135 bánh heroin, 500.000 viên ma túy.
Và 11 kg ma túy tổng hợp.
Liên quan tới vụ mất 245 tỷ tại Exim Bank, Bộ Công an khởi tố thêm 3 bị can.
Bạo lực đối với giáo viên là tình trạng đang rất đáng lo ngại.
Trong phần tin quốc tế, đặc sắc lễ hội ánh sáng Lumine ở Đức.
Bắt ba đối tượng, thu 135 bánh heroin, 500.000 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Đây là chuyên án ma túy đặc biệt lớn có số lượng ma túy tổng hợp bị thu giữ lớn nhất từ trước tới nay trên địa bàn tỉnh Điện Biên và toàn quốc.
Vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 27 tháng 3, tại khu vực phường Na Lay, thị xã Mường Lay, lực lượng công an tỉnh Điện Biên bắt 3 đối tượng.
Trong đó có hai đối tượng người Điện Biên và một đối tượng người nước ngoài đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 135 bánh heroin, khối lượng 48 kg.
Viên ma túy tổng hợp có giá trị 2,2 triệu đô la Mỹ, tương đương 50 tỷ đồng.
Một xe ô tô, một xe máy và nhiều vật chứng có liên quan.
Khi bị lực lượng công an phát hiện, các đối tượng đã dùng hung khí chống trả quyết liệt và điều khiển xe ô tô bỏ chạy.
Tuy nhiên, với tinh thần kiên quyết tấn công, trấn áp tội phạm, lực lượng công an đã chặn đứng xe, khống chế các đối tượng.
Đảm bảo an toàn cho lực lượng vây bắt và tính mạng tài sản nhân dân. Chúng tôi cũng vừa tiếp tục nhận được thông tin.
Từ Công an tỉnh Tây Ninh về việc đấu tranh triệt phá thành công một đường dây vận chuyển ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Bắt giữ được 9 đối tượng, thu giữ 11 kg ma túy đá các loại.
Trước đó, công an huyện Tân Biên phối hợp cùng với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, phòng cảnh sát cơ động, phòng cảnh sát giao thông, công an Tây Ninh.
Bắt quả tang Lim Sothy Bun Bibuli trú tại tỉnh Tbong Khmum.
Vương quốc Campuchia vận chuyển trái phép khoảng 5 kg ma túy từ Campuchia vào Việt Nam.
Và một khẩu súng ngắn K59, 6 viên đạn.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Lực lượng công an đã bắt giữ các đối tượng còn lại trong đường dây vận chuyển ma túy trên.
Thu giữ 6 kg ma túy các loại, 53 thỏi kim loại màu vàng, khoảng hơn 5 tỷ đồng cùng các vật chứng có liên quan.
Chiều ngày 27 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can ba nhân viên phòng khách hàng của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xuất nhập khẩu Việt Nam Exim Bank.
chi nhánh tp hcm.
Về tội thiếu trách nhiệm gây thiệt hại đến tài sản của nhà nước, cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Ba nhân viên bị khởi tố và cho tại ngoại gồm Nguyễn Thị Ngọc Trâm, Trần Nguyễn Xuân Lan và Cao Lan Phương.
Ba bị can này bị khởi tố với vai trò đồng phạm.
Đã giúp sức tích cực Lê Nguyễn Hưng, nguyên phó giám đốc Exim Bank chi nhánh Tp Hcm.
Hiện đang bị truy nã trong việc chiếm đoạt 245 tỷ đồng tiết kiệm của khách hàng gửi tại Exim Bank chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó ngày 26 tháng 3.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh khám xét và bắt tạm giam đối với hai nhân viên phòng khách hàng của Exim Bank chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh.
Là Hồ Thị Thủy và Nguyễn Thị Thi.
Để điều tra về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Liên quan đến vụ hai tử tù trốn khỏi trại giam T16.
Ngày 27 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội cho biết.
Đã ban hành kết luận điều tra đối với vụ án này.
Công an tp Hà Nội đã chuyển hồ sơ vụ án cùng với tang vật chứng.
Đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Truy tố hai bị can là Lê Văn Thọ, tức Thọ Sứt, sinh năm 1980, trú tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Nguyễn Văn Tình sinh năm 1989, trú ở huyện Quốc Oai, Hà Nội về tội danh trốn khỏi nơi giam giữ.
bốn bị can khác là nguyễn thị phương lan sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Một nghìn chín trăm chín mươi bốn, trú tại thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Nguyễn Văn Việt, Nguyễn Văn Ba và Nguyễn Văn Hạnh cùng chú ở huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra đề nghị truy tố về tội danh che giấu tội phạm.
Chiều ngày 27 tháng 3, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Vừa tiếp tục bắt khởi tố thêm hai bị can trong vụ đánh bạc và tổ chức đánh bạc trên mạng internet.
Do Trương Minh Quang, chú huyện Phú Vang cầm đầu, với hiện vật thu được tương đương 100 tỷ đồng.
Theo đó, hai đối tượng bị bắt và khởi tố là Tôn Thất Hoài Việt, còn gọi là Thắng.
Và Huỳnh Kim Phúc cùng chú huyện Phú Vang.
Đây là hai bị can lấy tài khoản của các đối tượng cấp trên.
Để trực tiếp đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Trong quá trình khám xét bắt giữ hai bị can Việt và Phúc.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã thu giữ số lượng tiền lớn mà các đối tượng thu lợi bất chính.
Như vậy đến thời điểm này, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh đã bắt giữ khởi tố tổng cộng 10 đối tượng.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Kết quả khảo sát gần 3.000 bệnh nhân nội trú và người nhà đi theo chăm sóc ở 29 bệnh viện cho thấy.
Là chỉ số hài lòng của người bệnh trung bình đạt là 3,98 trên 5.
Tương ứng với mức độ hài lòng của người bệnh nội trú.
Với chất lượng phục vụ khám chữa bệnh đạt gần là 80% so với kỳ vọng.
Trong số 29 bệnh viện khảo sát thì có 5 bệnh viện thuộc nhóm xếp hạng rất tốt.
Sáu bệnh viện được xếp hạng tốt và 8 bệnh viện thuộc nhóm xếp hạng khá.
Hai bệnh viện thuộc nhóm xếp hạng trung bình.
Nhóm bệnh viện được xếp hạng cao nhất và thấp nhất.
Theo phản hồi của người bệnh đều là các bệnh viện thuộc tuyến tỉnh.
Trong 2 tháng đầu năm 2018, cả nước tiêu thụ 593.000 mét khối xăng E5 RON.
92, chiếm 42% tổng lượng xăng phân phối trên thị trường.
Với lượng tiêu thụ này, tính bình quân, lượng xăng E5 được tiêu thụ đã tăng hơn 30% so với bình quân năm 2000.
Trong đó các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu có lượng tiêu thụ E5 lớn là Thiên Minh Đức trên 70%.
Xăng dầu quân đội.
Thị trường miền Bắc tiêu thụ xăng E5 cao hơn miền Nam. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân.
Và ngay sau đây thì biên tập viên Hiền Minh sẽ tiếp tục chương trình với tiểu mục Thời sự qua báo chí.
Xin mời chị Hiền Minh. Vâng, xin cảm ơn chị Vi Oanh.
Các số báo ra ngày hôm nay có những gì đáng chú ý, mời quý vị cùng tôi điểm qua ngay sau đây.
Thưa quý vị, báo Lao động số ra hôm nay đăng tải một thông tin đáng chú ý.
Một trong những nội dung quan trọng mà dự thảo mà Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang lấy ý kiến.
Đó là quy định về việc vi phạm quy định về cấm công bố.
Tiết lộ thông tin về đời sống riêng tư, bí mật của trẻ em sẽ bị phạt lên tới 50 triệu đồng.
Theo thông tin Nghị định 56/2017 NDCP quy định chi tiết một số điều luật trẻ em.
Đã có hiệu lực quy định rất rõ về bảo vệ đời sống riêng tư của các em.
Tuy nhiên, quy định như vậy nhưng việc đưa ra chế tài mức phạt vẫn chưa rõ ràng.
Theo đó, dự thảo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Nếu muốn đưa thông tin của trẻ lên mạng xã hội.
Sẽ phải được trẻ đồng ý.
Nếu như trẻ đã trên 7 tuổi.
Trẻ dưới 7 tuổi phải được sự đồng ý của bố mẹ hoặc người chăm sóc trẻ.
Cụ thể phạt tiền từ 40 triệu đến 50 triệu đồng.
Đối với một trong các hành vi.
Công bố, tiết lộ thông tin về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân của trẻ em.
Mà không được sự đồng ý của cha mẹ, người giám hộ của trẻ em.
Công bố tiết lộ thông tin về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân của trẻ em.
Mà không được sự đồng ý của trẻ em từ đủ 7 tuổi trở lên.
Đây là khung xử phạt hành chính cao nhất.
Đối với các hành vi vi phạm quy định.
Về bảo vệ chăm sóc trẻ em.
Theo kết quả khảo sát thí điểm.
Chỉ số hài lòng người bệnh do Bộ Y tế vừa thực hiện.
Tại 29 bệnh viện trên cả nước.
Có tới 79,6% người bệnh bày tỏ hài lòng với dịch vụ khám chữa bệnh.
Tuy nhiên, người bệnh có bảo hiểm y tế.
Vẫn bày tỏ chưa hài lòng với thuốc bảo hiểm y tế được cấp phát.
Báo An ninh Thủ đô đưa tin.
Kết quả khảo sát cho thấy.
Mức độ hài lòng của người bệnh với chất lượng phục vụ khám chữa bệnh.
Của các bệnh viện.
Đạt mức 79,6% so với kỳ vọng của người bệnh.
Đáng chú ý.
Qua khảo sát ở tuyến tỉnh.
Người bệnh kém hài lòng nhất với dịch vụ nhà vệ sinh của các bệnh viện.
Tiếp đến là chi phí khám chữa bệnh.
Và chất lượng giường chăn ga gối đệm.
Còn tại tuyến huyện.
Người bệnh kém hài lòng nhất.
Về các tiêu chí thái độ ứng xử.
Năng lực chuyên môn của nhân viên y tế.
Kết quả điều trị khám chữa bệnh.
Một kết quả đáng chú ý nữa.
Ở cuộc khảo sát này.
Là nhóm người bệnh có bảo hiểm y tế.
Lại tỏ ra hài lòng về dịch vụ khám chữa bệnh.
Hơn người bệnh không có bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên, người bệnh có bảo hiểm y tế.
Cũng chia sẻ thông tin cho thấy.
Họ vẫn thiếu tin tưởng vào thuốc bảo hiểm y tế được cấp phát.
Nên thường phải chi thêm tiền để mua thuốc bên ngoài.
Vì cho rằng thuốc bảo hiểm y tế.
Ít có tác dụng.
Bất chấp những nỗ lực của lực lượng chức năng.
Xe khách trá hình.
Vẫn đang hoạt động rầm rộ.
Tại nhiều khu vực nội thành.
Thách thức pháp luật, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn Hà Nội.
Thông tin được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị.
Trưởng phòng quản lý vận tải.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội Đào Việt Long cho biết.
Đã trực tiếp thâm nhập quan sát.
Và ghi nhận vi phạm của xe khách trá hình.
Tại nhiều khu vực như Hoàn Kiếm, Hoàng Mai.
Bắc Từ Liêm, Thanh Xuân, Cầu Giấy, Hà Đông.
Liên quan đến tình trạng này.
Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Vũ Hải cho biết.
Thời gian qua, vi phạm này tái diễn nhiều.
Chúng tôi đã đề nghị cả công an thành phố.
Chính quyền địa phương cùng vào cuộc.
Để giải quyết dứt điểm.
Tuy nhiên, chuyên gia giao thông Đặng Chí Nga đặt vấn đề.
Nói là tái diễn vi phạm có đúng hay không?
Thực ra những vi phạm này.
Đã bao giờ bị triệt xóa đâu.
Mà gọi là tái diễn.
Còn Chánh thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Trần Nhật Quang chia sẻ.
Xe khách trá hình, xe chạy sai luồng tuyến, xe rùa bò.
Đang là một trong những vấn đề.
Rất nhức nhối của Hà Nội.
Một thời gian rất ngắn.
Liên tiếp những vụ phụ huynh dùng bạo lực.
Để hành hạ và xúc phạm giáo viên.
Trong đó có những giáo viên trực tiếp chăm sóc.
Dạy bảo con em họ.
Đó là câu chuyện xảy ra tại trường tiểu học An Dương.
Thành phố Hải Phòng.
Một phụ huynh đã vào tận lớp tát cô giáo.
Khiến cô phải nhập viện.
Đó là phụ huynh trường tiểu học Bình Chánh.
Sỉ nhục và bắt cô giáo chủ nhiệm.
Của con phải quỳ gối xin lỗi.
Trong vòng 40 phút đồng hồ.
Đó là giáo viên trường mầm non ở Đắk Nông.
Bị phụ huynh vào trường tát.
Và nói những lời nhục mạ.
Và mới đây, ngày 22 tháng 3.
Một phụ huynh đã vào trường mầm non Việt Lào.
Đánh tới tấp vào giáo sinh.
Khiến cho giáo sinh này.
Bị đe dọa sảy thai.
Dù nhận định nguyên nhân.
Của thực trạng này là xuất phát.
Từ lo ngại của phụ huynh.
Về tình trạng bạo hành trẻ trong thời gian vừa qua.
Thế nhưng theo chuyên gia.
Phụ huynh không thể sử dụng.
Một biện pháp phản giáo dục khác.
Để sửa chữa một hành động sai.
Điều này sẽ dễ gây tác động lớn.
Tới tâm hồn con trẻ.
Bởi thông qua hành động đánh đập.
Hay bắt cô giáo Quy.
Gián tiếp dạy con cái họ rằng.
Sống ở đời phải biết ăn miếng trả miếng.
Bất chấp đạo lý, bất chấp pháp luật.
Chắc chắn là khi mà người ta sử dụng bạo lực.
Để chế ép lại cái.
Mà người ta nhầm tưởng là bạo lực.
Hoặc là những sai sót.
Về phương pháp sư phạm nào đâu đó.
Thì đã thổi vào trong đầu óc.
Của con trẻ.
Nhìn, cách nghĩ.
Rằng là tôn thờ bạo lực.
Và muốn khôi phục được cái trật tự.
Muốn khẳng định được cái điều gì đúng đắn.
Thì phải sử dụng bạo lực.
Đáng lẽ ra nó được học những điều hay lẽ phải.
Học không chỉ vì kiến thức.
Mà còn học về nhân cách.
Thì nó lại học về cái việc là dùng bạo lực.
Để làm nhục người khác.
Cùng với đó.
Sự việc này dấy lên trong dư luận.
Về vị thế của nghề giáo.
Sự can thiệp ngày càng sâu của phụ huynh.
Và phương pháp sư phạm trong nhà trường.
Nhưng có lẽ.
Điều đáng lo ngại nhất.
Là hệ lụy của sự việc này.
Không chỉ dừng lại ở những người trong cuộc.
Mà nó sẽ gieo rắc vào mỗi người giáo viên.
Nỗi sợ hãi về một môi trường giáo dục không lành mạnh.
Tôi sợ rằng.
Chúng tôi sẽ không có một môi trường trong sáng để làm việc.
Và chúng tôi sợ rằng.
Tất cả các đồng nghiệp của chúng tôi về sau.
Sẽ không ai dám phạt trẻ em cả.
Không dám làm bất kể điều gì.
Mà chúng tôi cho là tốt cho trẻ.
Mà chỉ làm thế nào để cho mình an toàn mà thôi.
Chính cái việc này là.
Cho những cái bạn trẻ muốn vào ngành sư phạm.
Hay là sắp tới.
Có thể trở thành người giáo viên.
Họ sẽ băn khoăn với cái nghề nghiệp của mình.
Có thể có những người giỏi qua câu chuyện này.
Chưa chắc họ đã sống với nghề.
Và theo đuổi đến với nghề đâu.
chương trình an ninh ngày mới tiếp tục
Với những tin tức đáng chú ý trong lĩnh vực giao thông.
Thưa quý vị, một vụ tai nạn.
Được camera của một hộ dân gần đó.
Ghi lại được như phim hành động.
Khiến nhiều người khi xem clip không khỏi giật mình.
Ngay sau khi va chạm.
Chiếc xe Toyota bị lật chắn ngang đường.
Chiếc xe ô tô Toyota màu ghi.
Chạy với tốc độ nhanh trên đường quốc lộ 3.
Theo hướng về trung tâm thị trấn Đông Anh.
Huyện Đông Anh, Hà Nội.
Đến địa phận tổ 11 thị trấn Đông Anh.
Thì bất ngờ lấn làn chạy với tốc độ nhanh.
Mất lái, xe chạm mạnh vào xe ô tô.
Mazda CX-5 màu đỏ.
Đang đi cùng chiều trên đường.
Khiến ô tô màu đỏ đâm mạnh vào vệ đường.
Bước đầu xác định vụ việc.
Khiến hai người bị thương nhẹ.
Tới đây, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Sẽ nghiên cứu giải pháp xử lý 37 điểm đen.
Ùn tắc giao thông.
Không để ùn tắc kéo dài quá 30 phút.
Tùy từng vị trí, cơ quan chức năng.
Sẽ quyết định chỉ tổ chức giao thông.
Hay phải cải tạo hạ tầng.
Và lắp đặt hệ thống đèn tín hiệu.
Tăng cường lực lượng phân luồng hướng dẫn giao thông.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Cũng sẽ đôn đốc các đơn vị.
Đẩy nhanh tiến độ thi công.
Các công trình giao thông trọng điểm.
Với mục tiêu xóa 10 điểm ùn tắc giao thông.
Trong năm nay.
Một video mới đây cũng đã được đăng tải.
Ghi lại hành vi tham gia giao thông nguy hiểm.
Của chiếc xe khách dường nằm.
Chiếc xe khách mang biển kiểm soát 40.
Đã cố tình vượt ẩu.
Khi lên dốc trong điều kiện khuất tầm nhìn.
Đến nỗi khói bụi bốc lên mù mịt.
Đúng lúc này thì ô tô đi ngược chiều.
Lại may mắn phanh kịp.
Nếu không tai nạn đã xảy ra.
Thưa quý vị, từ ngày 11 tháng 6 tới đây.
Thì hãng xe BMW sẽ thu hồi hơn 40.
bốn mươi bốn xe tại thị trường trung quốc
Do lỗi sản xuất.
Các dòng xe bị thu hồi được sản xuất.
Trong khoảng thời gian từ ngày 13 tháng 2.
Tới ngày 30 tháng 12 năm 2000.
Nhiều xe bị lỗi túi khí.
Có thể gây nguy hiểm.
Tới tính mạng người lái xe.
Trong trường hợp xảy ra sự cố.
Cần tới túi khí để chống sốc.
Hãng sẽ kiểm tra các xe được thu hồi.
Và thay thế các phần bị lỗi.
Hơn một nửa thời lượng của chương trình An ninh ngày mới.
Sáng ngày hôm nay đã trôi qua.
Và ngay bây giờ thì những đồng nghiệp từ thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ cùng với chúng tôi chuyển đến quý vị.
Những hình ảnh, những tin tức đáng chú ý tại miền Nam.
Xin được mời trường quay Sáng Phương Nam ạ.
Để cùng với hai biên tập viên Vi Anh và Hiền Minh. Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Mai Cường và các đồng nghiệp của chúng tôi. Thưa quý vị, những tin tức cập nhật từ sáng phương Nam vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo.
Dõi. Còn bây giờ.
Và hẹn gặp lại.